Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự Công an tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Văn Thái, 21 tuổi, ở thôn Xuân Hòa 2, xã Ninh Phụng, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Là nghi can vụ giết người tại địa phương vào rạng sáng ngày 11 tháng 8.
Tại cơ quan công an, Thái khai nhận vào lúc 1 giờ sáng ngày 11 tháng 8.
Sau khi đã uống rượu, nghi phạm này trèo cổng vào nhà ông Nguyễn Văn Trốn, 63 tuổi, ở cùng thôn.
Là cựu chiến binh trộm cắp tài sản, bị ông Trúng phát hiện.
Thái đã dùng con dao mang theo chém mạnh vào vùng cổ ông Trốn, khiến ông tử vong tại chỗ.
Con dao gây án đối tượng mang về giấu trong thùng đựng cám của gia đình.
Cơ quan chức năng đã thu giữ được con dao gây án, hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.